Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dẫn đầu đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội đến đặt vòng hoa dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đền liệt sĩ Bến Dược và khu truyền thống cách mạng Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên.
Và tặng quà ba gia đình chính sách của huyện Củ Chi có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, nơi ghi danh 45.639 chiến sĩ đã ngã xuống trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm.
Những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đã chiến đấu hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đoàn cũng đã dâng hương tưởng niệm các bậc tiền nhân, các bậc lão thành cách mạng.
Các đồng chí lãnh đạo xứ ủy, Trung ương Cục Miền Nam, Khu ủy Thành ủy Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Qua các thời kỳ tại khu truyền thống cách mạng Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà ba gia đình chính sách của huyện Củ Chi.
Có nhiều công lao đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, gồm mẹ Việt Nam anh hùng Kiều Thị Nông.
Sinh năm 1936, ngụ xã Trung Lập Thượng, có chồng và một người con là liệt sĩ, mẹ Trần Thị Tỏ, sinh năm 1924, xã Phước Thạnh.
Mẹ của liệt sĩ Nguyễn Văn Tuyển, hy sinh năm 1968 và thương binh nặng Phan Văn Đu hạng 1 trên 4 tại xã Thái Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân xúc động trước tấm gương người thương binh tàn mà không phế.
Với tỷ lệ thương tật 93%, bị mù một mắt và cụt hai tay.
Nhưng thương binh Phan Văn Đu vẫn hăng say lao động sản xuất.
Chủ tịch Quốc hội chúc thương binh Phan Văn Đu khỏe mạnh, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Tiếp tục đóng góp cho các hoạt động phong trào xã hội ở địa phương.
Tôi rất xúc động vì có sự mà chăm sóc của Đảng và Nhà nước và chính quyền địa phương.
Tôi sẽ ghi mãi coi như là để giáo dục con em, để coi như học cho đến nơi đến chốn.
Và cùng với địa phương góp phần để coi như xây dựng một cái.
Một cái xã nông thôn mới toàn diện.